Xin chào quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, tiếp tục những diễn biến mới nhất của quá trình điều tra nguyên nhân tai nạn của chiếc máy bay Trung Quốc.
Với số hiệu MU 5735, cho đến hiện tại vẫn chưa tìm thấy dấu hiệu của sự sống.
Và đáng chú ý, những hy vọng về việc tìm ra nguyên nhân vụ thảm họa hàng không này.
Đến từ chiếc hộp đen đầu tiên được tìm thấy cũng đang dần đi vào ngõ cụt.
Bài viết trên báo Vietnamnet với tiêu đề Trung Quốc tìm thấy hàng chục thi thể nạn nhân.
Mảnh vỡ máy bay rơi, cho biết các đội tìm kiếm đã thu thập được 183 mảnh vỡ.
Từ chiếc máy bay của hãng China Eastern bị rơi hồi đầu tuần này, cùng thi thể của 21 trong số 132 người gặp nạn.
Cũng theo bài viết, tìm thấy mảnh vỡ cách nơi máy bay Trung Quốc rơi 10 km trên báo VN Express.
Một mảnh vỡ được tìm thấy cách nơi máy bay MU 5735 rơi ở Quảng Tây 10 km.
Làm dấy lên nghi vấn phi cơ bị văng bộ phận trên không trung.
Đội tìm kiếm đã thu thập được 183 mảnh vỡ máy bay cùng 21 vật dụng cá nhân tại hiện trường vụ tai nạn.
Jiangxi, giám đốc Sở Cứu hỏa và Cứu nạn Quảng Tây, ngày 24 tháng 3 cho biết.
Một mảnh vỡ dài 1,3 m, rộng 10 cm, nghi là bộ phận của chiếc máy bay.
Cũng được tìm thấy ở cách điểm va chạm 9-10 km.
Đây là lần đầu tiên giới chức Trung Quốc xác nhận tìm thấy mảnh vỡ có thể liên quan đến vụ tai nạn máy bay MU 570.
Của hãng hàng không China Eastern ở cách xa hiện trường.
Lực lượng cứu nạn hiện tập trung tìm kiếm trong phạm vi 30 m xung quanh hố va chạm trên sườn núi.
Nơi giới chức nhận định tập trung phần lớn mảnh vỡ máy bay.
Thông tin của ông Zhang đưa ra lập tức thu hút sự chú ý của các chuyên gia hàng không quốc tế.
Jeff Guzzetti, cựu giám đốc điều tra tai nạn của Cục Hàng không Liên bang Mỹ cho biết.
câu hỏi này sẽ không được tìm ra
Ra là mảnh vỡ đó chính xác là cái gì và nó văng ra khi nào.
Nếu các nhà điều tra xác nhận mảnh vỡ này thuộc máy bay gặp nạn.
Điều đó cho thấy máy bay đã bị văng các bộ phận giữa không trung trước khi lao xuống sườn núi.
Điều này có thể cung cấp manh mối quan trọng về nguyên nhân dẫn đến tai nạn.
Hoặc ít nhất là làm sáng tỏ những giây cuối cùng của chuyến bay.
Theo CAAC, chuyến bay MU 5735 từ Côn Minh đến Quảng Châu đã lao gần như thẳng đứng xuống sườn núi.
Ở huyện Đằng, thành phố Ngô Châu, khu tự trị dân tộc Choang Quảng Tây.
Mà không có cuộc gọi khẩn cấp nào từ phi công.
Tai nạn bất thường khiến các nhà điều tra và chuyên gia an toàn hàng không bối rối.
Các máy bay như Boeing 737-800 được thiết kế để ngăn bổ nhào thẳng đứng.
Nên phi cơ chỉ có thể chúi mũi liên tục nếu gặp sự cố ở bộ phận điều khiển.
Hoặc có tác động từ phi công.
Chuyên gia Guzzetti cho rằng nếu mảnh vỡ được tìm thấy là một bộ phận của MU.
5737, rất có thể nó bị văng ra khi máy bay lao xuống từ độ cao gần 9.000 mét trong.
Khoảng 1 phút 35 giây. Nếu đúng như vậy, điều này sẽ cung cấp manh mối quan trọng về tốc độ của máy bay.
Và thao tác của phi công.
Dữ liệu từ Flightradar 24 và video từ camera giám sát gần hiện trường cho thấy.
Máy bay không bị vỡ hoàn toàn trước khi lao xuống đất.
Các cảm biến trên phi cơ tiếp tục truyền tín hiệu cho đến khi máy bay ở độ cao gần 1.000 mét.
Dữ liệu của Flightradar 24 cũng cho thấy máy bay đã đạt tốc độ gần bằng vận tốc âm thanh.
Trong quá trình lao xuống.
Theo một cuộc điều tra về vụ tai nạn của chiếc SilkAir 737-300 ở Indonesia vào ngày 19 tháng 12 năm 19.
Tốc độ nhanh như vậy vượt mức thiết kế, có thể khiến các bộ phận tương đối nhẹ trên cánh và đuôi máy bay bị gãy rời.
Các nhà điều tra kết luận rằng SilkAir 737-300 lao xuống gần bằng tốc độ âm thanh.
Ủy ban An toàn Giao thông Vận tải Quốc gia Indonesia cho biết không có đủ bằng chứng cho thấy.
Điều gì đã gây ra tai nạn, nhưng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Mỹ không đồng tình.
Cho rằng cơ trưởng rất có thể.
Cố ý làm vậy để tự sát.
Phi cơ Boeing 737-800 của China Eastern chở 123 hành khách và 9 thành viên tổ bay lao xuống sườn núi.
Ở huyện Đằng vào hôm 21 tháng 3.
4 ngày sau tai nạn, giới chức Trung Quốc cho hay chưa tìm thấy người sống sót.
Nhưng vẫn chưa tuyên bố tất cả 132 người trên phi cơ đã thiệt mạng.
Lực lượng cứu nạn đã tìm thấy các phần thi thể tại nơi máy bay rơi vào cuối ngày 23 tháng 3.
Nhưng không loại trừ khả năng phát hiện người sống sót mắc kẹt trên sườn núi đầy cây cối và bùn đất.
Lính cứu hỏa tại hiện trường cũng đã tìm được các lá cánh quạt, một phần tua bin và giá treo động cơ.
Cánh đuôi ngang hai bên, bộ truyền động của hệ thống kiểm soát cánh liện tự động và một phần đầu cánh máy bay.
Họ đã tìm thấy hộp đen chứa dữ liệu ghi âm buồng lái và gửi đi Bắc Kinh phân tích.
Nhưng giới chức cảnh báo dữ liệu từ hộp đen này có thể bị hư hỏng đến mức không thể phục hồi sau cú va chạm quá mạnh.
Liên quan đến chiếc hộp đen thứ hai, theo thông tin trong bài viết, Trung Quốc đăng tin tìm thấy hộp đen thứ hai nhưng ngay lập tức đính chính.
Trên báo Thanh Niên, truyền thông Trung Quốc đã đăng tin tìm thấy hộp đen thứ hai của máy bay bị rơi tại khu tự trị Choang Quảng Tây.
Nhưng không lâu sau đó đã xóa bài viết và nói chưa tìm ra.
Hiện tại, đội tìm kiếm đang tập trung nỗ lực tìm hộp đen thứ hai chứa dữ liệu hành trình bay.
Trước đó, việc tìm thấy chiếc hộp đen đầu tiên đã làm dấy lên hy vọng rằng nguyên nhân vụ tai nạn thảm khốc sẽ được hé lộ.
Chúng ta có thể biết được điều gì nếu chiếc hộp đen này được phục hồi thành công?
Và cụ thể quy trình giải mã hộp đen được diễn ra như thế nào? Hãy cùng đi tìm câu trả lời ngay sau đây.
Bài viết Quy trình giải mã hộp đen máy bay Trung Quốc rơi đăng tải trên VnExpress vào ngày 24 tháng 3 cho biết.
Theo một quan chức Cục Hàng không Dân dụng Trung Quốc, hộp đen được tìm thấy là thiết bị ghi âm buồng lái.
Ông này nói thêm, thiết bị nhìn có vẻ bị hư hỏng nặng bên ngoài, nhưng bộ phận lưu dữ liệu còn tương đối nguyên vẹn.
Giới chức Trung Quốc cho hay cả hai hộp đen máy bay MU5735 đều do hãng Honeywell sản xuất, nhưng không nêu cụ thể số model.
Quang Gia Nành, tổng biên tập viên tạp chí Kiến thức Hàng không có trụ sở tại Bắc Kinh, nói vào hôm 23 tháng 3 rằng.
Bộ phận lưu trữ tương đối nguyên vẹn, cho thấy nhiều khả năng dữ liệu vẫn còn được bảo toàn.
Dữ liệu này sẽ cung cấp bằng chứng để điều tra.
Nguyên nhân tai nạn, đồng thời đóng vai trò quan trọng để đưa ra báo cáo phân tích đáng tin cậy.
Trên thực tế, hộp đen máy bay không phải màu đen như tên gọi mà thường được sơn màu cam nổi bật.
Các chuyên gia vẫn tranh cãi về nguồn gốc tên gọi hộp đen.
Nhưng đều nhất trí rằng đây là manh mối quan trọng để giúp các điều tra viên đưa ra đánh giá khách quan về nguyên nhân máy bay gặp nạn.
Được cho là do nhà khoa học người Australia David Warren phát minh vào thập niên 1950.
Hộp đen ngày nay có trang bị bắt buộc trên mọi chuyến bay.
Với mục đích lưu trữ dữ liệu hành trình bay cùng các đoạn trao đổi của phi công và âm thanh buồng lái.
Mục đích của chúng không phải để truy trách nhiệm mà nhằm đúc rút kinh nghiệm từ các sự cố, ngăn ngừa tai nạn trong tương lai.
Mỗi hộp đen có trọng lượng khoảng 4,5 kg và gồm 4 phần chính.
Phần khung bên ngoài bao bọc thiết bị, bộ phát tín hiệu định vị dưới nước.
Phần lõi làm bằng thép không gỉ hoặc titan có khả năng chịu va đập cao.
Phía trong chứa những chip nhớ gắn trên các bản mạch và có kích cỡ bằng ngón tay để lưu dữ liệu.
Các hộp đen chịu được lực tác động gấp 3.400 lần so với khối lượng của chúng.
Nghĩa là có thể gần như sống sót trong mọi trường hợp máy bay bị phá hủy.
Hộp đen trên thực tế gồm hai thiết bị riêng biệt, bộ ghi âm buồng lái.
Ghi lại giọng nói của phi công, các âm thanh trong buồng lái và bộ ghi dữ liệu hành trình bay.
Để có được thông tin từ hộp đen, các kỹ thuật viên sẽ phải bóc các lớp vật liệu bảo vệ.
Và cẩn thận làm sạch các cổng kết nối, đảm bảo không vô tình xóa mất dữ liệu.
Sau đó, các tiệp âm thanh dữ liệu được tải xuống và sao chép lại.
Các tệp thô này là vô nghĩa nếu không được giải mã và chuyển thành dạng biểu đồ.
Các nhà điều tra đôi khi sử dụng phương pháp phân tích quang phổ nhằm phát hiện những âm thanh báo động rất nhỏ.
Hoặc tiếng động thoáng qua đầu tiên của một vụ nổ được CVR ghi lại.
Dung lượng lưu trữ dữ liệu của hộp đen tùy thuộc vào từng mẫu thiết bị của Honeywell.
Theo ghi nhận gần nhất về vụ rơi máy bay Boeing 737-800 của hãng hàng không Air India Express năm 2000.
Cùng mẫu với máy bay hãng China Eastern Airlines, CRV có khả năng ghi lại âm thanh kỹ thuật số trong 120 phút.
Thừa thời gian để ghi lại hành trình bay dài 66 phút của MU 5735 trước khi gặp nạn.
Thiết bị FDR trên máy bay Air India Express đã ghi lại toàn bộ dữ liệu bay trong 25 tiếng.
Zhu Tao, quan chức cơ quan quản lý hàng không Trung Quốc cho biết.
Hộp đen đang được gửi đến cơ quan giải mã ở Bắc Kinh.
Thời gian giải mã và phân tích dữ liệu sẽ phụ thuộc vào tình trạng của hộp đen sau cú va chạm.
Báo cáo sơ bộ về tai nạn máy bay thường được công bố sau một tháng, nhưng rất ít thông tin.
Các cuộc điều tra sâu hơn thường mất một năm hoặc là lâu hơn để tìm ra nguyên nhân cụ thể của sự cố.
Vì tai nạn hàng không thường do nhiều yếu tố tổng hợp gây ra.
Các điều tra viên và chuyên gia hàng không nhận định khi chưa giải mã được hộp đen.
Giới chức sẽ khó tìm hiểu được nguyên nhân chiếc Boeing 737-800 lao xuống mặt đất ở phương gần như là thẳng đứng.
Với tốc độ là hơn 560 km trên giờ, sau đó chững lại, lấy lại độ cao.
Rồi tiếp tục lao xuống vùng núi ở tỉnh Quảng Tây, phía nam Trung Quốc.
Tai nạn thảm khốc khiến cho chiếc máy bay vỡ tan thành hàng nghìn mảnh nhỏ.
Giới chức Trung Quốc đến nay vẫn chưa tìm thấy dấu hiệu có người sống sót trong thảm kịch trên.
Thưa quý vị, hiện tại quá trình điều tra nguyên nhân khiến máy bay gặp nạn cũng như.
Công tác tìm kiếm cứu nạn vẫn đang được diễn ra.
Tuy nhiên, quá trình tìm kiếm càng kéo dài, cơ hội tìm thấy những nạn nhân sống sót càng mong manh.
Liệu có phép màu nào xảy ra hay không?
Và những nỗ lực tìm kiếm sự thật đằng sau vụ tai nạn hàng không.
Liệu có rơi vào ngõ cụt khi hộp đen đầu tiên được tìm thấy có thể đã hư hỏng hoàn toàn?
Nếu đây là tin tức bạn đang quan tâm, đừng quên đăng ký kênh và bật chuông thông báo để tiếp tục theo dõi.